Cao. Sau khi có phản ánh, đơn vị thi công và chủ đầu tư đã khắc phục xong. Tuy nhiên tại thời điểm hiện tại, nguy cơ nứt, lún nền đất vẫn còn. Cái nền nó không đảm bảo được bởi vì là không xây kè ở dưới chân, do đó là nguy cơ cái sạt lở nó rất nhiều.
Trời mưa to xuống là sạt lở luôn, nứt ra hàng 20 phân thôi. Cái sạt lở này thì nếu mà trời mưa xuống thì nứt ra thì xây dựng thì bà con rất lo ngại ở cái chỗ là không đảm bảo về cái công trình, về cái nhà cửa cho bà con sau này.
Như vậy, bên cạnh việc xử lý một số dấu hiệu vi phạm đã xảy ra khi thực hiện dự án này, người dân ở đây cũng rất mong mỏi các đơn vị có liên quan sớm giải quyết những khó khăn mà họ đang gặp phải để yên tâm sinh sống.
Thời gian qua, tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp nhằm giúp ngư dân khai thác hải sản đúng quy định.
Bên cạnh đó, các ngành chức năng cũng thường xuyên ngăn chặn các ngư dân khai thác trái phép trên khu vực biển thuộc địa bàn tỉnh.
Ông Nguyễn Văn Trọng là thuyền trưởng tàu Trọng Tấn 01 ở thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, được các ngành chức năng tuyên truyền về quy định hoạt động của tàu cá, nên ông Trọng nắm vững hơn việc đánh bắt thủy sản ở vùng biển xa.
Ngư dân cũng phải tuân thủ theo luật pháp, mình khai thác theo đúng kinh độ vĩ độ của bờ biển Việt Nam.
Sau nữa là coi mình khai thác.
Đúng cái nguyên tắc của nhà nước ta đề ra.
Trong năm 2018, lực lượng chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã tổ chức tuần tra gần 30 lượt, kiểm tra gần 500 lượt tàu cá, phát hiện và lập biên bản xử lý hàng chục trường hợp vi phạm.
Chủ yếu là tàu giã cào tàng trữ, sử dụng sung điện để khai thác thủy sản.
Hoạt động khai thác thủy sản không đúng với nội dung ghi trong giấy phép, không có nhật ký khai thác.
trong năm hai nghìn mười tám lực lượng chức năng ở tỉnh quảng trị đã tổ chức tuần tra gần ba mươi lượt kiểm tra gần năm trăm linh lượt kiểm tra gần năm trăm linh lượt phát hiện và lập biên bản xử lý hàng chục trường hợp vi phạm

hoạt động khai thác thủy sản không đúng với nội dung ghi trong giấy phép không có nhật ký khai thác thủy sản
Đánh bắt là đúng. Trong thời gian tới cần phải tăng cường cái việc tổ chức thực hiện cái luật thủy sản 2013.
Tiến tới là quản thúc số lượng tàu thuyền theo cái gọi là khai thác bền vững, cấp các cái hạn ngạch quota trong khai thác.
Và cũng như là cấp tất cả các cái tàu thuyền đều phải được khai thác theo cái quy định gắn các máy giám sát hành trình.
Để báo các vị trí theo đúng yêu cầu, qua đó tăng cường được cái việc kiểm soát các tàu hoạt động trên biển.
Trong mỗi chuyến ra khơi, ngư dân vùng biển ở các huyện Hải Lăng, Triệu Phong, Vĩnh Linh và Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Lại yên tâm hơn bởi mỗi một ngư dân đều nắm bắt và có những kiến thức cơ bản trong việc đánh bắt đúng theo quy định.
Cũng như về chủ quyền lãnh hải.
Nhờ vậy mà ngư dân tỉnh Quảng Trị luôn bám biển và bảo vệ tốt chủ quyền biển đảo.
Không vi phạm vùng biển của các quốc gia khác trong đánh bắt thủy hải sản.
Việc đưa tiếng Ê đê vào giảng dạy tại các trường học trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Sẽ góp phần gìn giữ và bảo tồn bản sắc văn hóa của cộng đồng người Ê đê.
Tiếng giáo viên giảng bài, tiếng học sinh đọc theo khiến cho không khí tại trường tiểu học Tô Hiệu.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk náo nhiệt hẳn lên.
Cứ vào chiều thứ sáu hàng tuần, các cô giáo người dân tộc Ê đê của trường lại háo hức.
Tất bật với các buổi lên lớp xóa mù chữ mẹ đẻ cho chính các em nhỏ cùng dân tộc của mình.
Các cô giáo mong muốn các em có thể đọc, hiểu rõ ràng tiếng mẹ đẻ.
Để từ đó hiểu thêm về văn hóa của dân tộc.
Việc dạy môn tiếng Ê đê ở cấp tiểu học thì tôi thấy rất là bổ ích.
Để hình thành và phát triển kỹ năng nghe nói đọc viết cho các em.
Nhưng bên cạnh đó, để các em mở rộng thêm về hiểu biết.
Về con người, rồi cuộc sống văn hóa của người dân tộc Ê Đê nói riêng.
Và các dân tộc anh em nói chung.
Bên cạnh đó, để bồi dưỡng về tình yêu tiếng mẹ đẻ của mình.
Em học tiếng Ê Đê được một năm rồi và lợi ích là được nói tiếng mẹ đẻ.
Vẽ nè, rồi biết viết, biết đọc, biết viết, biết đọc, rồi biết nhiều chữ cái bằng tiếng Ê Đê nữa.
Càng biết.
Còn lợi ích là nói được với bố mẹ nhiều hơn nữa.
Bằng tất cả tình yêu thương và lòng nhiệt huyết.
Các giáo viên tiếng Ê đê của trường tiểu học Tô Hiệu đã sáng tạo.
Chủ động làm các đồ dùng dạy học nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả giảng dạy.
Đồng thời dùng song ngữ tiếng Việt, tiếng Ê đê bổ trợ cho việc giảng dạy.
Giúp các em tiếp thu bài nhanh chóng, dễ dàng hơn.

Sử dụng từ.

Áp dụng đến thời điểm này thì thấy rất là hiệu quả.
Về kinh hình và kinh chữ thì cũng các cháu tham gia học rất là tích cực.
Có cái hứng thú trong cái việc mà sử dụng cái bộ sách này.
Trường tiểu học Tô Hiệu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Có hơn 1.000 học sinh, trong đó có gần 170 học sinh là đồng bào dân tộc thiểu số.
Hơn 10 năm triển khai giảng dạy tiếng Ê đê ở trường.
Đã giúp cho các em học sinh thêm yêu tiếng mẹ đẻ.
Vốn hiểu biết về văn hóa đời sống của cộng đồng mình.
Làng chài Chu Phú ven biển miền Trung thuộc huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Thì chắc hẳn sẽ rất ấn tượng với không gian văn hóa đậm chất miền biển.
Với những lễ hội và tục thờ cá voi đã có cách đây hàng trăm năm.
Có lẽ với tín ngưỡng độc đáo đó mà ngay tại làng chài Cảnh Dương.
Một nghĩa trang cá voi đã được ra đời.
Đây được coi như chốn linh thiêng để ngư dân ven biển lui tới hương khói.
Cầu bình an trước mỗi chuyến ra khơi vào lộng.
Hôm nay là ngày rằm hàng tháng, bà Nguyễn Thị Mai lại ra nghĩa trang Cá Voi.
Để thắp hương thờ phụng.
Bà làm công việc coi sóc nghĩa trang này đã được 21 năm bằng tất cả sự tận tụy.
Với niềm tin mãnh liệt vào sự linh thiêng của vị thần cá bảo hộ ngư dân trên biển.
Hiện tại, nghĩa trang Cá Voi có khoảng 24 ngôi mộ.
Trong đó có 6 ngôi mới hạ táng nên chưa bốc mộ.
Mỗi ngôi mộ đều có tên, thời gian lụy vào bờ.
Và được xây cất tử tế.
Tên của những ngôi mộ cũng thật đặc biệt.
Từ những cái tên đầy oai nghiêm như Nam Hải Đại Tướng Quân.
Đức Tiên Ông, Thần Đao Bảo Kiếm.
Hay cả những cái tên giản dị như Ngọc Lâm, Tràng Lang Quân.
Tất cả đều thể hiện sự tôn kính và coi cá voi như chính mỗi con người.
Đưa cá về, người ta đặt ở một cái vị trí coi như là thoáng mát, sạch sẽ.
Mà người ta dùng nước sạch là người ta tắm gội.
Người ta dùng cái dầu thơm, người ta phun lên người.
Và sau đó là nhân dân người ta mua vải điều để mà bao bọc hết sức cẩn thận.
Và người ta tổ chức là đưa rước về tại cái nghĩa địa này để mà lưu giữ.
Có thể nói, nghĩa trang cá voi gắn với tục thờ cá voi là một hiện tượng văn hóa tín ngưỡng đặc trưng.
Đồng thời, hàm chứa nhiều giá trị nhân văn sâu sắc, hướng con người đến những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Và đó cũng là nét đẹp truyền thống mà những địa phương ven biển cần bảo tồn, phát huy, gắn với phát triển du lịch biển một cách bền vững.
Để kỷ niệm cũng như đánh dấu chặng đường dài làm báo của mình.
Nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh Nguyễn Tất Lộc đã cho ra mắt cuốn sách ảnh dấu ấn những công trình.
Ghi lại hàng chục ngàn bức ảnh mang dấu ấn lịch sử ngành xây dựng trên khắp cả nước.
Dấu ấn những công trình là tên gọi của cuốn sách ảnh được tinh lọc từ hàng nghìn các tác phẩm của cá nhân tác giả Nguyễn Tất Lộc.
Thông qua những hình ảnh, nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh 80 tuổi Nguyễn Tất Lộc hồi tưởng lại những cuộc hành trình.
Mà bước chân ông đã từng đi đến các công trình xây dựng trên toàn đất nước.
Ông cũng muốn gửi đến những người thợ lao động trên 99 công trình thuộc 52 tỉnh, thành từ Nam ra Bắc.
Từ Tây Nguyên cho tới núi rừng Tây Bắc đã lọt.
Vào khuôn hình của mình với lòng biết ơn, sự ngưỡng mộ và sự trân trọng nhất. Trải qua hơn 50 năm cầm máy, rất nhiều hình ảnh do ông chụp đã được lưu giữ và trưng bày.
Tại các nhà lưu niệm, nhà truyền thống của một số bộ, ngành trung ương bởi tính lịch sử mang giá trị tư liệu tiêu biểu.
Mà không phải nhà nhiếp ảnh nào cũng có thể làm được.
Buổi ra mắt sách đã thu hút đông đảo bạn bè trong giới.
Ảnh báo chí, nhiều lớp lãnh đạo, cán bộ nhân viên ngành xây dựng công nghiệp và những độc giả.
Đã mến mộ cái tâm, sự nhiệt huyết và cái tình của Nguyễn Tất Lộc đối với nghề.
Vừa qua, lễ kỷ niệm 40 năm lớp diễn viên khóa 1 Nhà hát kịch Việt Nam đã được diễn ra trong.
Không khí đầm ấm xúc động, nhiều thầy cô giáo trường Đại học Sân khấu Điện ảnh và các nghệ sĩ.
Gạo cội đã tới chia vui cùng các đồng nghiệp đang công tác tại Nhà hát kịch Việt Nam.
Năm là một chặng đường dài, hơn nửa đời người và tương đương với sự nghiệp một con người.
Sau ngần ấy năm, họ, những con người đã có nhiều đóng góp cho sự phát triển của nghệ thuật nước nhà.
Giờ đây khao khát được gặp lại những người bạn diễn cùng chung niềm đam mê để cùng nhau ôn lại.
Những kỷ niệm cũ, cùng ngắm lại những năm tháng tươi đẹp của tuổi trẻ. Và trên tất cả là cơ hội.
Nhìn nhận lại công việc cũng như nhìn nhận giai đoạn khó khăn để hoàn thành.
Mạnh mang nghệ thuật phục vụ công chúng.
Mới đây, sự kiện chạy bộ vì cộng đồng Run for Hope 2018 được diễn ra tại không gian phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Với sự tham gia của hàng trăm em nhỏ và phụ huynh nhằm gây quỹ Terry Fox chuyên nghiên cứu ung thư.
Và nâng cao nhận thức về căn bệnh này.
Terry Fox Run là sự kiện chạy bộ từ thiện thường niên nhằm gây quỹ cho hoạt.
Động nghiên cứu ung thư được tổ chức tại nhiều quốc gia từ năm 1981. Đến nay, sự kiện đã kêu gọi được hơn 750 triệu đô la Mỹ, từ đó tạo đột phá trong điều trị căn bệnh hiểm nghèo.
Là đại sứ Run for Hope 2018, ca sĩ Tùng Dương bày tỏ vinh dự và niềm vui khi tham gia chương trình, kêu gọi cộng đồng chung tay giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt là những trường hợp mắc bệnh ung thư vì một ngày mai tươi sáng hơn.
Tất cả mọi người cùng chung tay, cùng giúp đỡ, cùng chia sẻ với những hoàn cảnh, những em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn đặc biệt, những em nhỏ bị ung thư, bị mắc bệnh ung thư, bị mắc bệnh hiểm nghèo, bị mắc bệnh tim bẩm sinh.
Thì thông qua những chương trình này, các em sẽ được cải thiện phần nào về cái tình trạng sức khỏe của các em bằng cái sự chung tay của tất cả mọi người.
Hoạt động còn là cơ hội tăng cường gắn kết giữa phụ huynh và con em.
Giáo dục các em về lòng cảm thông, sự chia sẻ với những người mạnh mẽ đứng lên đối diện với khó khăn trong cuộc sống.
Hội nghị Ban chấp hành Liên đoàn bóng đá Việt Nam lần thứ 13 khóa 7 đã diễn ra và thông qua nhiều vấn đề quan trọng liên quan đến Đại hội Liên đoàn khóa 8.
Ngay sau buổi họp, đại diện của Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã có buổi trả lời phỏng vấn báo chí.
Sau nhiều lần bị hoãn, mới đây Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã chính thức ấn định ngày tổ chức đại hội.
Đó là ngày 8 tháng 12.
Hà Nội, các ứng viên chủ chốt cũng đã được VFF công bố.
Chia sẻ với báo chí, Tổng thư ký VFF Lê Hoài Anh cho biết, các ứng viên tranh cử vị trí chủ chốt ở VFF khóa 8 gồm một ứng viên ghế chủ tịch VFF.
Ứng viên phó chủ tịch chuyên môn, 4 ứng viên phó chủ tịch phụ trách tài chính và 5 ứng viên phó chủ tịch phụ trách truyền thông và đối ngoại.
Trong danh sách nhân sự Đại hội VFF khóa 8, 32 ứng cử viên sẽ được đại biểu bầu ra 17 vị trí ủy viên ban chấp hành.
Riêng chủ tịch và ba phó chủ tịch đương nhiên là thành viên ban chấp hành nên chỉ còn 13 người được bầu cử ở đại hội cho chiếc ghế ủy viên ban chấp hành.
Trong phần tin quốc tế, Philippines và Nhật Bản diễn tập chung trên biển.
IOC quyết tâm tổ chức thành công Olympic Tokyo 2020.
Ngày 25 tháng 11, Philippines và Nhật Bản đã tiến hành diễn tập trung tại vùng biển ngoài khơi Manila, tập trung vào các hoạt động cứu nạn và chống cướp biển.
Tham gia diễn tập có khoảng 200 binh sĩ thuộc các lực lượng bảo vệ bờ biển của Nhật Bản và Philippines.
Bên cạnh đó, ba tàu tuần tra của Philippines và một tàu tuần tra Nhật Bản cũng tham gia diễn tập.
Hoạt động trên cũng bao gồm cả diễn tập phòng chữa cháy và phun nước.
Tháng 3 vừa qua, nhằm tăng cường năng lực cho lực lượng hải quân sẵn sàng ứng phó với các thách thức và mối đe dọa trên biển.
ngày một gia tăng, Bộ Quốc phòng Nhật Bản đã chuyển giao cho Philippines ba máy bay do thám TC-90 đã qua sử dụng.
Theo Bộ Quốc phòng Philippines, ba máy bay do thám trên sẽ giúp tăng cường năng lực thu thập thông tin tình báo của lực lượng hải quân.
Trong bối cảnh nước này đang phải đối mặt với nhiều thách thức an ninh hàng hải như nạn cướp biển.
Lực lượng vũ trang ở vùng biển Sulu và nhiều loại tội phạm xuyên quốc gia khác như buôn bán ma túy, buôn lậu, khai thác trái phép thủy hải sản.
Các nhà khoa học cho biết hai hòn đảo chính của New Zealand đã có những thời điểm xích gần nhau đến 5 mét do trận động đất mạnh 7,8 độ Richter cách đây 2 năm.
Trận động đất mạnh 7,8 độ Richter hồi tháng 11 2016 đã khiến phần phía bắc của đảo Nam dịch chuyển về hướng đông bắc.
tiến gần tới đảo bắc thêm một khoảng cách là ba mươi năm cm

Khoảng cách giữa hai điểm trên hiện vẫn còn xa hơn 50 km.
Các nhà khoa học nhận thấy 2 năm đã trôi qua, hai hòn đảo chính của New Zealand vẫn đang định hình lại do các đường đứt gãy không ổn định, với eo Cook giữa hai đảo đang thu hẹp lại.
Theo các nhà khoa học, ít nhất 25 đường đứt gãy bị ảnh hưởng trong trận động đất năm 2016.
Điều đó khiến trận động đất Kaikoura kéo dài trong 74 giây trở thành một trong những trận động đất phức tạp nhất trên thế giới.
Trong quá trình khai quật ngôi mộ cổ ở thành phố Luxor, miền Nam Ai Cập.
Các nhà khảo cổ học nước này đã tìm thấy hai quách quan tài có niên đại cách đây 3.000 năm cùng rất nhiều đồ tạo tác quý hiếm.
Tọa lạc ở thung lũng vua và thung lũng nữ hoàng, nghĩa trang cổ Al Asasif là nơi yên nghỉ của rất nhiều hoàng thân quốc thích và đại thần thân cận với các pharaoh.
Tại đây, nhóm các nhà khảo cổ Ai Cập và Pháp đã tìm thấy nhiều quách đá được chạm khắc, tượng lớn.
Và khoảng 1.000 tượng nhỏ được trôn theo những người đã khuất được làm bằng gỗ, đất sét và sứ.
Đáng chú ý nhất là hai quách còn nguyên vẹn có từ triều đại thứ 18 của Ai Cập, tức là cách đây đã hơn 3.000 năm.
Đây cũng là lần đầu tiên một quách cổ nguyên vẹn được mở nắp với xác ướp được bảo quản rất cẩn thận.
Hiện nhóm khoa học xác nhận đây là xác ướp của một phụ nữ và danh tính vẫn đang trong quá trình nghiên cứu.
Chính phủ Ai Cập hy vọng phát hiện mới này sẽ giúp hồi sinh ngành du lịch của quốc gia Bắc Phi sau một thời gian dài bất ổn chính trị.
Ủy ban Olympic Quốc tế IOC mong muốn hợp tác chặt chẽ với nước chủ nhà Nhật Bản để.
Một mùa đại hội thể thao Olympic Tokyo 2020 diễn ra thành công và công bằng nhất trong lịch sử.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch IOC cho biết ông rất ấn tượng với tiến bộ lớn đạt được ở Fukushima.
Ông cũng hoan nghênh nỗ lực chuẩn bị chú đáo của Nhật Bản cho kỳ đại hội sắp tới.
Đồng thời bày tỏ mong muốn hợp tác chặt chẽ hơn với nước chủ nhà nhằm bảo đảm Olympic Tokyo hai nghìn.
Sẽ là kỳ đại hội thành công trên mọi khía cạnh, không có trường hợp sử dụng doping và chi tiêu tiết kiệm.
Về phía mình, Thủ tướng Abe khẳng định Fukushima là.
Nơi thích hợp để thể hiện sức mạnh của Olympic, sức mạnh của thể thao.
Ông một lần nữa bày tỏ mong muốn và hy vọng thông qua sự kiện thể thao lớn này.
Thế giới sẽ thấy được sự hồi sinh của Fukushima cũng như các khu vực khác của Nhật Bản vốn bị thiên tai tàn phá.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.